Sau hơn một ngày xét xử, chiều nay 25 tháng 1, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội.
Thay mặt cơ quan giữ quyền công tố tại tòa đọc bản luận tội đề nghị mức án chung thân.
Đối với bị cáo Trịnh Xuân Thanh, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tổng Công ty Cổ phần.
Xây lắp Dầu khí Việt Nam và 7 đồng phạm khác trong vụ án tham ô tài sản xảy ra.
Tại công ty cổ phần bất động sản điện lực dầu khí Việt Nam.
Theo đại diện Viện Kiểm sát, căn cứ tài liệu, chứng cứ điều tra và lời khai các bị cáo.
Tại phiên tòa có thể xác định được, ngày 27 tháng 3 năm 2010, Công ty cổ phần dịch vụ.
Xuyên Thái Bình Dương gồm 5 cổ đông sáng lập đã thống nhất ký hợp đồng đặt cọc chuyển nhượng.
Toàn bộ 24 triệu cổ phần sở hữu cho Lê Hòa Bình, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần.
Xây dựng và Dịch vụ mùng 1 tháng 5 với giá là 20.756,34 đồng một cổ phần, tương đương là 52 triệu đồng.
Một mét vuông đất dự án Nam Đàn Plaza. Sau khi ký hợp đồng đặt cọc, bốn cổ đông khác được ký.
Theo giá như thỏa thuận, riêng hợp đồng chuyển nhượng của PVP Land chỉ có giá là 13.578 đồng.
Một cổ phần, tương đương là 34 triệu đồng một mét vuông. Như vậy, so với giá đã được thỏa thuận.
Trong hợp đồng đặt cọc, tổng giá trị hợp đồng giảm hơn 87 tỷ đồng. Kết quả điều tra về việc ký hợp đồng.
Chuyển nhượng thấp hơn giá trị đã xác định được các bị cáo đã có sự móc nối, chỉ đạo thông đồng.
để lấy tiền chênh lệch chia nhau chiếm đoạt 49 tỷ đồng. Trong hành vi phạm tội này, Viện Kiểm sát.
Cho rằng Trịnh Xuân Thanh là người có vai trò quyết định việc cho chuyển nhượng 50,5% cổ phần.
Và chỉ đạo Đào Duy Phong, Nguyễn Ngọc Sinh thực hiện. Hành vi chiếm đoạt của các bị cáo Trịnh Xuân.
Thanh, Đào Duy Phong, Nguyễn Ngọc Sinh, Đặng Sĩ Hùng, Đinh Mạnh Thắng, Thái Kiều Hương, Lê Hòa Bình.
Nguyễn Thị Kim Thoa, Huỳnh Nguyễn Quốc Duy đã đủ căn cứ cấu thành tội tham ô tài sản theo quy định.
Tại điều 278 Bộ luật Hình sự. Do đó, Viện Kiểm sát đề nghị án chung thân với Trịnh Xuân Thanh.
Đinh Mạnh Thắng 11 đến 12 năm tù. Cùng bị xét xử tội tham ô tài sản, 6 bị cáo khác bị Viện Kiểm sát.
Nhân dân đề nghị các mức án: Đào Duy Phong 17 đến 18 năm tù, Nguyễn Ngọc Sinh 14 đến 15 năm tù, Thái Kiều Hương 11.
Năm tù, Huỳnh Nguyễn Quốc Duy 11 đến 12 năm tù, Lê Hòa Bình 9 đến 10 năm tù, Nguyễn Thị Kim Thoa 8 đến 9 năm tù.
Do Thoa và Bình đang phải mang bản án chung thân liên quan đến vụ án khác nên tổng hợp hình phạt chung là chung thân.